Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử Nguyên William Anh, 33 tuổi, quốc tịch Mỹ.
Về tội gây dối trật tự công cộng. Tòa đã áp dụng hình thức trục xuất đối với bị cáo.
Theo khoản 2 điều 318 Bộ luật hình sự. Bị cáo Nguyên William Anh phải rời khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Ngay sau khi tòa tuyên án.
Theo cáo trạng, qua theo dõi mạng xã hội, Nguyên William Anh biết thông tin kêu gọi.
Tuần hành ngày 10 tháng 6, phản đối dự luật đặc khu và luật an ninh mạng.
Trước khi về Việt Nam tham gia, bị cáo nhắn tin trao đổi với một số tài khoản Facebook.
Về cách thức tuần hành, ngày 9 tháng 6, bị cáo nhập cảnh từ Singapore đến thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 9 giờ ngày 10 tháng 6, bị cáo ra công viên Hoàng Văn Thụ, hòa cùng dòng người tuần hành.
Bị cáo lấy điện thoại quay phim, chụp ảnh đăng trang Twitter và Facebook cá nhân.
Đến 13 giờ, đoàn người di chuyển trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa gặp lực lượng cảnh sát chốt chặn.
Bị cáo trèo qua ô tô bán tải, giãy tay kêu gọi và giúp nhiều người khác.
Cùng trèo qua.
Sau đó cùng đám đông rung lắc, lật xe bán tải để dọn đường đi nhưng bất thành.
Đồng thời bị cáo đẩy một số xe máy dựng chắn trên lề đường.
Tạo khoảng trống cho nhóm tuần hành vượt chốt cảnh sát.
Theo hội đồng xét xử, hành vi của bị cáo xâm phạm nghiêm trọng trật tự công cộng.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Do bị cáo là người nước ngoài, lần đầu phạm tội, thành khẩn tỏ ra ăn năn hối cải.
Nên hội đồng xét xử áp dụng hình thức trục xuất theo khoản 2, điều 318 Bộ luật Hình sự.